Trung tá Phan Thắng, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tuyến đường độc đạo 71 đi vào thủy điện Rào Trăng Ba đã được thông suốt.
Đây là điều kiện thuận lợi để ngày mai ngày 18 tháng 11, cơ quan chức năng đưa các phương tiện máy móc.
Và lực lượng cứu hộ tiến vào hiện trường tìm kiếm 12 công nhân đang mất tích.
Trước đó, do ảnh hưởng của cơn bão số 13, tuyến đường 71 từ xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Đi đến thủy điện Rào Trăng 4 đã xuất hiện khoảng 5 điểm sạt lở.
Cản trở việc di chuyển lên thủy điện Rào Trăng Ba.
Ngày hôm nay tận dụng thời tiết thuận lợi, tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động nhiều phương tiện.
Máy móc và nhân lực để khắc phục các điểm sạt lở này.